Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam đã tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Giai đoạn 2010-2020 và phong trào thi đua chung sức xây dựng nông thôn mới trên địa bàn tỉnh.
Qua 10 năm thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Tính đến nay, toàn tỉnh có 116 xã được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới, chiếm tỷ lệ 58.
Có hai địa phương là huyện Phú Ninh và thị xã Điện Bàn được Thủ tướng Chính phủ công nhận đạt chuẩn huyện nông thôn mới năm 2000.
Tỉnh Quảng Nam đề ra mục tiêu phấn đấu đến cuối năm 2025, toàn tỉnh có 160 xã đạt chuẩn nông thôn mới, chiếm tỷ lệ 80.
Trong đó 64 xã đạt chuẩn nông thôn mới nâng cao, 16 xã đạt chuẩn nông thôn mới kiểu mẫu.
Có 9 đơn vị cấp huyện đạt chuẩn nông thôn mới và phấn đấu trở thành tỉnh đạt chuẩn nông thôn mới trước năm 2020.